Chỉ vì chiếc sừng của mình. Việt Nam hiện là thị trường tiêu thụ sừng tê giác lớn nhất thế giới.
Nhu cầu về sừng tê đang đẩy tê giác đến bờ vực tuyệt chủng.
Tôi đến đây với sứ mệnh tìm hiểu về những gì chúng ta có thể làm.
Để ngăn chặn nạn thảm sát này trước khi quá muộn.
Hãy tham gia cùng tôi trong chuyến hành trình tuyệt vời này đến Kenya.
Và tìm cách để chúng ta có thể cứu lấy những cá thể tê giác cuối cùng.

Và khi mà ở trên đường về á thì cái điều ngạc nhiên đầu tiên ấy.
Là mình không nghĩ rằng là ở chỗ này mà lại có thể có kẹt xe.
Và khi mà đến với công viên này thì tất nhiên là mọi thứ nó đã đổi khác đi rất nhiều.
Khi mà mình nhìn thấy những động vật hoang dã sống ở trong tự nhiên.
Và cái điều đó làm cho mình cũng cảm thấy phấn khích hơn.
Và khi đến với điểm dừng chân này nữa thì quả thật nó là một nơi.
Mà khiến cho mình cảm giác rằng là wow, đây mới là bắt đầu cái hành trình của mình để khám phá.
Phan Anh đang có những trải nghiệm cực kỳ thú vị.
Ngay sát Phan Anh là những chú voi này, ngựa vằn này, hươu nai này, trâu này.
Chúng sống rất là tự nhiên.
Ở trong gần như là cảm giác mình đang là bạn của chúng á.
Một không gian.
Một khung cảnh rất là yên bình.
Đây là gia đình tê giác đầu tiên mà Phan Anh nhìn thấy này.
Đây là những con tê giác thuộc dòng tê giác trắng.
Trên thế giới có 5 loài tê giác.
Những con vật to lớn, hiền lành này từng xuất hiện rất nhiều ở khắp châu Phi và châu Á.
Nhưng trong vòng 100 năm trở lại đây,
Quần thể tê giác đã giảm sút nghiêm trọng.
Do nạn săn bắn bất hợp pháp và bị mất môi trường sống.
Chúng ta đã được cùng tận hưởng những giây phút rất là yên bình.
Cùng với những chú tê giác rất là hiền lành, dễ thương kia.
Đây là loài động vật có nguy cơ bị tuyệt chủng.
Con cái chúng ta có thể không còn được nhìn tê giác ở trong tương lai nữa.
Bởi vì có những người tin rằng sừng tê giác là thần dược chữa được bách bệnh.
Có những kẻ cho rằng sừng tê giác là biểu hiện của sự quyền quý.
Đó là những quan niệm sai lầm.
Và chúng ta phải dừng điều đó lại.
Qua nhiều thế kỷ, sừng tê được dùng để trang trí và thể hiện địa vị xã hội.
Và trong y học cổ truyền, sừng tê được tin là chữa được các loại bệnh tật.
Mối quan tâm về sừng tê của người Việt Nam.
Bắt nguồn từ những lời đồn thổi rằng.
Sừng tê có thể chữa được từ say rượu cho đến ung thư.
Đột nhiên, nhu cầu sử dụng sừng tê tăng cao.
Và các băng đảng tội phạm bắt đầu hoạt động săn trộm trên quy mô lớn.
Sừng tê được buôn lậu thông qua một mạng lưới tham nhũng.
Giống như buôn lậu ma túy hay buôn người.
Nhưng thật sự, sừng tê không có đặc tính chữa bệnh nào đặc biệt.
sừng tê là bệnh tật đặc biệt là bệnh tật

cũng như một thứ năng lượng như bệnh tật

khi nhu cầu sử dụng tăng nạn săn trộm
And the quietest way to do it is to literally machete off the horns right off of their face.
Và nạn săn trộm không chỉ dừng lại ở đó.
Những kẻ tham gia vào việc buôn bán sừng tê.
Còn lợi dụng các kẽ hở của pháp luật để nhập lậu sừng.
Đôi khi, chúng còn lấy được giấy phép săn bắn hợp pháp. Poaching has increased by 9,000% in the last 10 years. That's well over 1,000 rhinos a year are being poached.
Chỉ đơn thuần là bạn đến đấy, một khu bảo tồn động vật hoang dã, bạn có thể trải nghiệm điều đó.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Vì sự an toàn của chúng, họ sẵn sàng chiến đấu đến cùng.
Đây là một công việc tốn nhiều chi phí và nguy hiểm.
Kiểm lâm cũng có chó nghiệp vụ, đóng vai trò chủ chốt trong công tác ngăn chặn săn trộm.
Những chú chó săn có khả năng phát hiện người chỉ từ mùi hương của dấu chân họ trong đất.
Khi một kẻ săn trộm bị phát hiện, các kiểm lâm ngay lập tức triển khai lực lượng.